Chính quyền xã Ia Boai, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Làm một cháu bé 4 tuổi tử vong và hai người khác bị thương.
Hỏa hoạn xảy ra trong đêm 20 tháng 4 tại thôn Renew, xã Iaboai, huyện Iapa.
Nguyên nhân là do bất cẩn khiến lửa cháy lan từ đống rơm để phía dưới sàn lên nhà.
Khi hỏa hoạn bùng phát, chủ nhà là bà Kepa Hermerang và hai cháu nhỏ đang ngủ.
Phát hiện ngọn lửa lan lên nhà, bà Cơ Pa Hơ Mơ Ranh chỉ kịp đưa được một cháu nhỏ ra ngoài và cầu cứu chung quanh.
Tuy nhiên đám cháy quá lớn nên không thể cứu được cháu bé 4 tuổi.
Hỏa hoạn cũng đã thiêu dụi căn nhà sàn 40 m hai và tài sản bên trong cùng ba con bò cột phía dưới chân nhà sàn.
Chính quyền địa phương đang hỗ trợ gia đình khắc phục hậu quả hỏa hoạn.